Cùng xu hướng với giá vàng thế giới, sáng nay ngày 8 tháng 2, giá vàng trong nước tăng 300.000 đồng một lượng so với chốt phiên ngày hôm qua.
Với nhiều yếu tố hỗ trợ, giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày 8 tháng 2 bứt phá mạnh mẽ, giá vàng trong nước tăng chóng mặt với mức tăng cao nhất là 1,1 triệu đồng một lượng, đưa giá vàng lên mức cao nhất trong lịch sử.
Các chuyên gia dự báo vào dịp vía thần tài, giá vàng sẽ tiếp tục có xu hướng tăng, đặc biệt năm 2022 có thể vượt mức 65 triệu đồng một lượng.
Cũng để đón đầu ngày vía thần tài, các doanh nghiệp đã có rất nhiều sản phẩm mới độc lạ để khách hàng lựa chọn cho ngày này.
Các doanh nghiệp đã có rất nhiều sản phẩm mới độc lạ để khách hàng có thêm nhiều lựa chọn như tượng kim dần Đại Cát, kim dần Thịnh Vượng, những bộ quà tặng vàng.
Với lời chúc riêng biệt về phúc lộc tài an, nhiều doanh nghiệp còn tung dòng sản phẩm trọng lượng nhỏ hoặc dưới 1 triệu đồng.
Với những họa tiết lấy cảm hứng từ các biểu tượng kim tiền, cẩm chướng, hoa mai nhằm đáp ứng nhu cầu thị trường.
Các cửa hàng cam kết sẽ mở cửa sớm hơn và đóng cửa muộn hơn vào ngày cao điểm để phục vụ khách hàng.
Thông tin trên được Cục Quản lý giá Bộ Tài chính dự báo về tình hình giá cả thị trường sau Tết Nguyên đán.
Giá xăng dầu thế giới liên tiếp tăng mạnh, kéo theo giá xăng dầu trong nước có thể chịu áp lực tăng rất lớn vào phiên ngày 11 tháng 2.
Theo Cục Quản lý giá, hiện nay giá các mặt hàng xăng dầu và khí hóa lỏng đang ở mức cao do chịu tác động từ thị trường thế giới.
Từ đó gây sức ép lớn đến mặt bằng giá nói chung và giá các mặt hàng sử dụng xăng dầu là đầu vào cho sản xuất.
Khi vào phiên điều chỉnh giá ngày 11 tháng 2 sẽ có nhiều áp lực tăng giá mạnh.
Mức chiết khấu thấp, thậm chí về không, nguồn hàng lại khó nhập, khiến nhiều đại lý xăng dầu muốn bán cầm chừng hoặc nghỉ bán.
Theo báo cáo nhanh của quản lý thị trường tỉnh An Giang, một số cây không còn xăng để bán phải ngừng hoạt động.
Thống kê đến chiều ngày 7 tháng 2 cho thấy hơn 20 cửa hàng xăng dầu ngưng bán do hụt nguồn cung, không có nhân viên phục vụ, thua lỗ.
Một số xin ngừng bán đến ngày 12 tháng 2 để cắt lỗ.
Khi giá nhập xăng bằng với giá bán. Theo đại diện Bộ Công Thương, cơ quan này đang tìm cách điều phối giữa các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu.
Để có nguồn hàng nhanh nhất, sớm nhất nhằm đảm bảo tổng cung xăng dầu trong nước.
Theo thông tin từ Sở Du lịch Tp hcm, từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2, tổng doanh thu ngành du lịch của thành phố đạt khoảng 3.100 tỷ đồng.
Theo thống kê từ một số công ty lữ hành lớn của tp hcm.
Những ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua, lượng khách du xuân từ khắp mọi miền tăng đáng kể.
Những điểm đến được du khách lựa chọn nhiều nhất là các tỉnh miền Bắc, miền Trung Tây Nguyên, Phú Quốc, Đà Lạt.
Số tiền này đến từ doanh thu vé tham quan, dịch vụ lưu trú và các dịch vụ ăn uống vận chuyển.
Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, dịp nghỉ lễ Nguyên đán, bình quân mỗi ngày.
Khu phố cổ đón khoảng 10 lượt khách tham quan.
So với năm trước, lượng khách tăng đột biến.
Tín hiệu tích cực này là đòn bẩy để Hội An cũng như Quảng Nam tạo đà phục hồi du lịch.
Không khí tại khu phố cổ những ngày Tết cổ truyền.
Sự nhộn nhịp tấp nập như thế này đã hơn 2 năm rồi, nay mới quay trở lại.
Theo thống kê, trong vòng một tuần nghỉ Tết có khoảng 45.000 lượt khách tham quan qua vé.
Con số thực tế còn cao hơn.
Lượng khách đến với Hội An.
Trong cái năm 2022 này nó bằng khoảng 7 đến 80% so với năm 2019 khi mà chưa có cái xảy ra dịch bệnh. Và.
Phải nói là trong cái thời gian mà rất là dài ảnh hưởng bởi Covid-19.
Điểm đến Hội An vẫn luôn chăm chút cho mình, vẫn luôn tự làm mới mình.
Cũng có các sản phẩm và cũng nhận được rất là nhiều cái sự yêu mến của du khách.

Vui mừng nhất và cảm nhận rõ nhất đối với những tín hiệu khởi sắc của du lịch Hội An.
Trong những ngày đầu năm mới có lẽ chính là những người dân mưu sinh trong khu phố cổ.
Chị Nguyễn Thị Tịnh đóng quán đã 2 năm nay, dịp Tết chị mở quán từ ngày mùng 2.
Rất nhiều người đã chọn thời điểm này để quay trở lại với hoạt động buôn bán.
Chỉ du lịch mà nó có cái thương hiệu tầm cỡ quốc tế như Hội An và Quảng Nam.
Chúng ta sẽ có một cơ hội rất là lớn khi mà Trung ương chính thức mở cửa cái thị trường này.
Lượng khách tăng đột biến dịp Tết Nguyên Đán, tuy nhiên Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đến hiện tại chưa nhận được bất kỳ cuộc gọi phản ánh của du khách về việc bị hàng quán chặt chém hay khách sạn.

Không có tình trạng trộm cắp, tai nạn giao thông hay mất an ninh trật tự liên quan đến du khách.
Quảng Nam sẽ là địa phương tổ chức Năm du lịch quốc gia 2022 và Hội An sẽ là một điểm nhấn với những chuỗi sự kiện đặc sắc.
Hy vọng rằng cùng với những tín hiệu tích cực trong những ngày đầu năm mới và chuỗi sự kiện được tổ chức trong thời gian tiếp theo.
Thì du lịch Hội An nói riêng và Quảng Nam nói chung sẽ được hồi phục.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
Đột kích sòng bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh đã phát hiện 72 đối tượng và thu giữ gần 300 triệu đồng.
Sòng bạc này do ông Vương Văn Hay, trú tại huyện Gò Dầu.
Cùng một người tên là Diện đứng ra tổ chức tại ngôi nhà nằm sâu trong vườn cây khó quan sát.
Đồng thời đây cũng là nơi nhiều người đến viếng thờ cúng vào dịp Tết.
Hay và Diện thuê người cảnh giới và thu tiền sâu khi nhà cái thắng lớn.
Trước khi lực lượng công an phát hiện, Hay và Diện tổ chức ba sòng tài xỉu thu hút hơn 50 người tham gia đánh bạc.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Trong thời gian vừa qua, công an các đơn vị địa phương đã lập nhiều chiến công thành tích trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Để có được thành quả đó, các cán bộ chiến sĩ đã phải đối mặt với nhiều đối tượng hết sức manh động.
Liều lĩnh, luôn tàng trữ vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Thời điểm ngay trước Tết Nguyên đán, nổi lên tình trạng các đối tượng sử dụng vũ khí nóng thực hiện hành vi cướp tài sản hết sức táo tợn.
Chiều 7 tháng 1, tại quầy giao dịch ngân hàng Vietcombank thuộc địa bàn quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Nguyễn Văn Nam đã dùng súng đe dọa nhân viên và bảo vệ ngân hàng để thực hiện hành vi cướp hơn 3 tỷ đồng.
Công an đã thu giữ trên người Nam một khẩu súng côn, 40 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn trì dạng rút.
Đối tượng khai nhận đã mua số vũ khí này trên mạng để phục vụ mục đích cướp ngân hàng.
Còn tại Hà Nội, rạng sáng 16 tháng 1, hai đối tượng mang theo súng xông vào nhà dân.
Sau đó, một đối tượng đã bắn phát súng chỉ thiên uy hiếp hai vợ chồng chủ nhà, cướp đi 200 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật gồm một khẩu súng dạng súng bắn đạn bi và 48 viên đạn.
Trong cái thời gian gần đây thì là.
Có các vụ việc đối tượng rất là manh động vào thẳng nhà của người dân để cướp tài sản.
Đấy, như cái vụ việc xảy ra tại Hà Nội.
Và sử dụng vũ khí nóng để cướp ngân hàng như cái vụ việc xảy ra tại Hải Phòng.
Để phòng ngừa đối với và đấu tranh với loại tội phạm này.
Lực lượng công an cũng đã thực hiện rất nhiều các biện pháp.
Trong đó đáng chú ý nhất là rà soát lại toàn bộ các đối tượng trong diện nghi vấn.
Và quản lý chặt chẽ các đối tượng.
Cũng trong thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Tại Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với các lực lượng.
Bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thu nhiều súng đạn.
Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ trên người đối tượng.
Một khẩu súng K59 có 11 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng AK.
Mươi viên đạn, ba khẩu súng tự chế.
Gần đây nhất, Cục Cảnh sát Hình sự triệt phá đường dây tội phạm đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc quy mô lớn trên mạng internet.
Hai đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ tại thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 3 khẩu súng cùng 43 viên đạn.
Thực trạng các đối tượng tội phạm hình sự tàng trữ vũ khí nóng.
Phục vụ hoạt động phạm tội vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Những diễn biến này đã được lực lượng công an chủ động nhận diện và đã có nhiều phương án đấu tranh ngăn chặn. Đến nay thì vẫn lãnh đạo bộ vẫn tiếp tục chỉ đạo và thực hiện là đấu tranh bóc gỡ đối với các cái đường dây ổ nhóm tội phạm, đấy, tội phạm nói chung, đấy, ổ nhóm tội phạm nói chung, đấy, rồi là để làm rõ.
và đã có nhiều phương án đấu tranh ngăn chặn
Tuy nhiên, hiện nay thực trạng mua bán các loại vũ khí trên mạng internet vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Các đối tượng tội phạm đã lợi dụng triệt để các kẽ hở.
Để thực hiện giao dịch mua bán vũ khí nóng nhằm vào mục đích gây án.
Điều này đang đòi hỏi phải có sự phối hợp đồng bộ, hiệu quả giữa các cơ quan chức năng.
Trong công tác ngăn chặn nguồn cung vũ khí cho các đối tượng tội phạm.
Từ môi trường mạng internet và các hình thức vận chuyển hàng hóa hiện nay.
Đầu xuân cũng là thời gian diễn ra các lễ hội truyền thống.
Cùng với các cấp các ngành, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai nhiều biện pháp.
Bảo đảm an ninh trật tự cũng như phòng chống dịch COVID-19.
Trong và sau Tết là thời điểm các làng chài sôi nổi lễ hội ra quân nghề cá.
Với mong ước một năm mới mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng.
Tàu thuyền đánh bắt được nhiều hải sản.
Mang lại cơm no áo ấm cho mọi gia đình ngư dân.
Tại cửa biển Sa Huỳnh, phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, hàng ngàn người tập trung tham dự. Ý nghĩa người cá là ra là mong đi xuất hành làm cho.
Biển giả nó no, bà con có thuận lợi, thu được nhiều kết quả. Để đảm bảo an ninh trật tự phục vụ lễ hội, Công an thị xã Đức Phổ đã bố trí lực lượng công an.
Làm tốt công tác nắm tình hình, đảm bảo an ninh trật tự.
Tại huyện đảo Lý Sơn, huyện Mộ Đức, thành phố Quảng Ngãi.
Bắt đầu từ mùng 4 Tết đã tổ chức các lễ hội ra quân nghề cá, đua thuyền.
Đây là lễ hội có từ hàng trăm năm trước, được tổ chức vào dịp đầu năm mới.
Cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, xóm làng ấm no hạnh phúc.
Lễ hội năm nay thu hút hàng ngàn du khách và người dân địa phương đến xem và cổ vũ.
Nhờ chủ động triển khai sớm các phương án phòng ngừa, đảm bảo an ninh trật tự.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện ổn định, trật tự an toàn giao thông được bảo đảm.
Góp phần tạo hình ảnh tốt đẹp đối với du khách thập phương khi đến tham quan du lịch.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng phải kèm theo những cái biện pháp phòng chống dịch.
Đơn cử như là việc mà bà con phải khẩu trang, khử khuẩn.
Rồi đảm bảo trong các vấn đề là lễ hội đua thuyền.
Diễn ra lành mạnh, đúng bản chất của cái lễ đua thuyền truyền thống hàng năm của địa phương.
Với những nỗ lực cố gắng của lực lượng công an và các ngành chức năng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đã giúp cho chính quyền cơ sở tổ chức thành công các lễ hội truyền thống.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi trong nhân dân.
Góp phần quảng bá hình ảnh quê hương núi Ấn, sông Trà bình yên phát triển trong năm Nhâm Dần 2024.
Ngày 8 tháng 2.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng Dương Kiến Trúc.
Tuổi, thương trú tại phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp hcm về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Qua nắm tình hình đối tượng, các trinh sát hình sự phát hiện đối tượng Trúc di chuyển từ tp hcm.
Qua thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để bán súng quân dụng K54.
Khi Trúc điều khiển xe máy đi qua khu vực trạm thu phí cầu Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì bị trinh sát hình sự phối hợp công an thành phố Thủ Dầu Một, phòng an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành kiểm tra hành chính.
qua kiểm tra nhanh lực lượng công an phát hiện trúc đang mang theo một khẩu súng quân dụng k năm mươi bốn
54, một băng đạn cùng 10 viên đạn dùng cho súng K54.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Trúc khai nhận đã mua khẩu súng trên từ Campuchia.
Với giá 6 triệu đồng và đang trên đường vào địa bàn thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Để bán cho một đối tượng khác với giá 22 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động, quyết liệt, đồng bộ trong triển khai.
Các mặt công tác, tình hình an ninh chính trị tiếp tục được giữ vững, không để xảy ra khủng bố, phá hoại.
Gây rối an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là báo cáo của Phòng Tham mưu Công an tp Hcm tại hội nghị giao ban trực tuyến công tác đầu xuân Nhâm Dần 2024.
Cụ thể về trật tự an toàn xã hội, trong thời gian trước và trong dịp.
Tết Nguyên Đán, toàn thành phố xảy ra 28 vụ phạm pháp hình sự, giảm 57 vụ so với Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Công an tp Hcm đã điều tra khám phá nhanh 18 vụ, đạt tỷ lệ 64,29%. Riêng các ngày 2 và 6 tháng 2 năm 2022.
Mùng 2 và mùng 6 Tết Nguyên đán không ghi nhận xảy ra vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn.
Về trật tự an toàn giao thông, Công an thành phố đã lập biên bản 773 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tạm giữ 129 xe máy, 172 giấy tờ xe các loại, tước giấy phép.
Tạm giữ ba đối tượng, ba xe mô tô, xử lý hành chính 8 đối tượng.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, Công an tp Hcm đã thực hiện tốt việc đảm bảo trang thiết bị y tế, phục vụ chiến đấu và phòng chống dịch.
Giám đốc Công an tp Hcm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục duy trì kế hoạch tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản tại các khu tổ chức lễ hội, xử lý nghiêm các hành vi tổ chức cờ bạc.
Không để phát sinh tội phạm từ cờ bạc, tiếp tục tổ chức lực lượng tuần tra tại các tuyến địa bàn trọng điểm để tăng cường răn đe, tấn công trấn áp tội phạm.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và chính quyền thành phố Hồ Chí Minh, các trung tâm y tế và bệnh viện trên địa bàn thành phố đã dốc tổng lực tiêm vaccine COVID-19.
Xuyên Tết vừa qua, không để gián đoạn với gần 11 người đã được tiêm trong 6 ngày Tết.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022 bắt đầu tổ chức từ ngày 29 tháng 1 đến hết tháng 2.
Mục tiêu của chiến dịch lần này tại tp hcm nói riêng và cả nước nói chung là nhanh chóng hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 17 tuổi.
Và mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên tại 31 điểm tiêm chủng.
Từ ngày 27 Tết tức ngày 29 tháng 1 đến ngày mùng 5 Tết tức ngày 5 tháng 2 đã có gần 11.
Người trên 17 tuổi được tiêm vaccine covid mười chín.
Chiến dịch tiêm vaccine trong mùa xuân này đã giúp tỷ lệ bao phủ vaccine càng cao.
Từ đó hạn chế nguy cơ lây nhiễm, số ca mắc, tỷ lệ chuyển nặng và tử vong càng được kéo giảm.
Tính đến thời điểm hiện tại, ở tp hcm đã có 8,2 triệu liều vaccine COVID-19 mũi 1 và 7,5 triệu người được tiêm đủ hai mũi.
Hết thời hạn đợt 1, 30 ngày phải nộp 50% số tiền trúng đấu giá đất Thủ Thiêm.
Nhưng cơ quan thuế tp hcm cho biết đến nay vẫn chưa nhận được tiền từ ba doanh nghiệp trúng đấu giá.
Ngày 8 tháng 2, thông tin từ Cục Thuế Tp Hcm, tính đến ngày hôm nay vẫn chưa có doanh nghiệp nào trong số 3 doanh nghiệp.
Trúng đấu giá đất Thủ Thiêm đóng tiền đợt một dù đã hết hạn.
Trước đó, hôm 6 tháng 1 năm 2022, Cục Thuế tp Hcm đã ban hành 8 thông báo đóng tiền sử dụng đất và lệ phí trước bạ.
Cho bốn doanh nghiệp trúng đấu giá đất ở khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tại phiên đấu giá ngày 10 tháng 12 năm 2021, thời hạn đợt 1 30 ngày bắt đầu được tính từ ngày 7 tháng 1.
Sau đó, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, thành viên tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Có văn bản chính thức xin bỏ cọc trúng đấu giá 24.500 tỷ đồng.
Lô đất số 3 12 diện tích 10.059,7 m hai.
Còn lại ba doanh nghiệp trúng đấu giá ở ba lô đất khác tại Thủ Thiêm gồm.
Công ty cổ phần Dream Republic trúng đấu giá lô đất số 3 5 diện tích
m hai phải đóng 3.820 tỷ đồng tiền sử dụng đất và 500 triệu đồng tiền lệ phí trước bạ.
Đối với diện tích thực hiện chức năng thương mại dịch vụ.
Công ty cổ phần Shinmega trúng đấu giá lô đất số 3, 8, diện tích 8.568,1 m hai.
Phải đóng 4.000 tỷ đồng tiền sử dụng đất, được miễn nộp lệ phí trước bạ.
Theo hướng dẫn về lệ phí trước bạ đối với diện tích đất ở.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và kinh doanh thương mại Bình Minh.
Trúng đấu giá lô đất 39 diện tích năm.
Đóng 5.026 tỷ đồng tiền sử dụng đất và 500 triệu đồng tiền lệ phí trước bạ.
Theo quy định, trong vòng 30 ngày kể từ ngày 6 tháng 1, các doanh nghiệp trúng đấu giá đất.
Phải đóng lệ phí trước bạ và 50% tiền sử dụng đất, chậm nhất trong 90 ngày kể từ ngày 6 tháng 1.
Các đơn vị trúng đấu giá phải nộp 50% số tiền sử dụng đất còn lại.
Trường hợp doanh nghiệp chậm nộp tiền sử dụng đất, cơ quan thuế sẽ xử phạt 0,03% một ngày.
Số tiền chậm nộp.
Tổng doanh thu ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua đạt khoảng 3.100 tỷ đồng.
Đây là con số thống kê của Sở Du lịch tính từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2.
Tức là ngày 29 tháng Chạp đến mùng 6 Tết.
Cụ thể, khách tham quan tại các khu điểm gồm khách nội thành và các tỉnh đến đạt 300.000 lượt.
Doanh thu khoảng 300 tỷ đồng.
Khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú với 500 phòng, doanh thu khoảng 1.200 tỷ đồng.
Cao nhất là khách sử dụng các dịch vụ du lịch khác như ăn uống, vận chuyển đạt 1 triệu lượt khách.
Doanh thu khoảng 1.600 tỷ đồng.
Các doanh nghiệp du lịch tp hcm cũng cho biết, trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Lượng khách du xuân từ khắp mọi miền đến thành phố tăng đáng kể.
Đây là tín hiệu khởi sắc cho ngành du lịch trong thời gian tới.
Năm 2022, ngành du lịch thành phố đề ra hai kịch bản.
Nếu tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát tốt, các hoạt động du lịch trở lại trạng thái bình thường mới.
Thành phố sẽ đón khoảng 3,5 triệu lượt khách quốc tế, 25 triệu lượt khách nội địa.
Doanh thu ước đạt 97.700 tỷ đồng.
Trong trường hợp tình hình dịch bệnh chưa được khống chế hoàn toàn.
Ngành du lịch đặt mục tiêu đón 18 triệu lượt khách nội địa, doanh thu khoảng 67.600 tỷ đồng.